Nhằm hỗ trợ quà Tết cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn và bị ảnh hưởng bởi HIVS tại thành phố Hồ Chí Minh được đón Tết ấm áp.
Câu lạc bộ Bầu Trời Xanh đã tổ chức chương trình Hạt gạo chia đôi lần thứ 7 năm 2019 với chủ đề Tết đong đầy, sum vầy nhân ái.
Năm nay, chương trình đã trao quà cho 400 trẻ bị ảnh hưởng bởi HIV/AIDS ở thành phố Hồ Chí Minh và Củ Chi.
Mỗi phần quà trị giá 450.000 đồng, gồm gạo, mì gói, dầu ăn, bánh, nước ngọt.
Các em tham gia chương trình đều mang trong mình căn bệnh di truyền từ cha mẹ, một số khác bị ảnh hưởng bởi sự kỳ thị nặng nề của cộng đồng.
Qua đó, chương trình đã đồng hành và dang rộng vòng tay yêu thương để các em được hòa nhập, sống và lớn lên bình thường như những trẻ em khác.
Để các em được học tập, vui chơi và phát triển.
Ngoài ra, chương trình có nhiều hoạt động như chụp ảnh miễn phí, gọi số trúng thưởng và nhiều phần quà gửi đến các em nhân dịp Tết đến xuân về.